Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can Trương Minh Thiện, Trương Vĩnh Sương cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi cướp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng gây ra vụ cướp tại chi nhánh Sacombank nằm trên đường Phạm Thế Hiển, quận 8, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó chiều ngày 3 tháng 3, Thiện, Sương và Hà Vĩ Toàn chuẩn bị súng, áo khoác, khẩu trang rồi chạy xe máy đến gần chi nhánh Sacombank ở quận 8.
Trong đó Sương là người ở ngoài canh chừng. Thiện dùng súng bắn đạn bi nhựa đe dọa những người có mặt ở quầy giao dịch, yêu cầu đưa tiền.
Còn Toàn đi xung quanh để lấy tiền nhưng không tìm thấy nên cả hai đã lập tức tẩu thoát.
Kết quả điều tra xác định các bị can là bạn bè, cần tiền tiêu xài và trả nợ nên.